Tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, do không khí lạnh suy yếu và hình thế gây mưa trên cao.
Nên 2 ngày tới sẽ có mưa nhỏ rải rác tập trung về đêm và sáng.
Ở các tỉnh thuộc khu vực đồng bằng và ven biển.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là từ 20 đến 23 độ.
Sau đó từ ngày 12 thì trời có nắng nên nhiệt độ sẽ tăng nhanh.
Mức nhiệt vào lúc trưa chiều đạt ở mức là 22 hai mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Với các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, ít chịu tác động của không khí lạnh suy yếu.
Và hội tụ gió trên cao nên trời chỉ nhiều mây về đêm và sáng.
Trưa chiều có nắng và nhiệt độ tăng dần từ ngày 12 tháng 1.
Có thể sẽ đạt ở mức là 22 hai mươi năm độ.
Cục bộ có điểm đạt ở mức là 26 hai mươi 28 độ, tiết trời nắng ấm.
Các tỉnh duyên hải miền Trung từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới còn có mưa rải rác về đêm và sáng.
Tuy nhiên lượng mưa không lớn, nhiệt độ cao nhất ở mức là từ 20 đến 25 độ.
Sau đó sang ngày 12 thì mưa giảm nhanh, trời có nắng.
Nhiệt độ sẽ tăng nhẹ trở lại, thời tiết thuận lợi hơn.
Cho các hoạt động mua sắm, dọn dẹp nhà cửa của người dân trong những ngày cuối tháng Chạp.
Tương tự tại các tỉnh phía nam của đèo Hải Vân.
Từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì trời còn có mưa nhỏ đến hết ngày mai.
Sau đó thì cũng sẽ giảm mưa và nắng xuất hiện nhiều trở lại.
Nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa và chiều là 25 hai mươi tám độ.
Riêng Ninh Thuận, Bình Thuận, nhiệt độ đạt ở mức là 29 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên chịu tác động của nhiễu động gió đông.
Từ biển thổi vào nên còn có mưa giải rác trong ngày mai.
Vùng mưa chủ yếu ở các tỉnh thành thuộc phần phía nam của khu vực này.
Sau đó sang đến ngày 11 và ngày 12 thì mưa giảm nhanh, nắng nhiều trở lại.
Thì nhiệt độ sẽ tăng dần, trời chỉ còn lạnh về đêm và sáng.
Các tỉnh Nam Bộ vẫn chịu tác động của nhiễu động từ phía Nam.
Nên còn có mưa rào rải rác trong thời đoạn ngắn vào ngày mai.
Từ ngày 11 thì những cơn mưa trái mùa sẽ giảm nhanh trên khu vực.
Thời tiết khô ráo thuận lợi hơn cho các hoạt động ngoài trời của người dân địa phương.
Về nhiệt độ đêm và sáng, nhiệt độ thấp nhất ở mức là 22 hai mươi năm độ.
Và nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ vào lúc trưa chiều.